Hiện chính sách pháp luật của chúng ta về ứng phó biến đổi khí hậu còn thiếu đồng bộ.
Thiếu các dữ liệu quốc gia về biến đổi khí hậu.
Trong đó có việc đánh giá các yếu tố có phải do biến đổi khí hậu gây nên hay không.
Như là tình trạng sụt lún đất ở đồng bằng sông Cửu Long.
Đây là nhận định của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại hội nghị triển khai công tác ứng phó với biến đổi khí hậu trong thời gian tới diễn ra vào sáng nay.
Biến đổi khí hậu đang diễn ra mạnh mẽ.
Các diễn biến gần đây vượt xa mức được ghi nhận là kỷ lục trước đó.
Thiên tai do biến đổi khí hậu gây ra cùng với những tác động trực tiếp từ những hoạt động phát triển kinh tế.
Nhằm thu lợi trước mắt mà thiếu suy xét đến hậu quả lâu dài trong thời gian qua.
Đã tạo ra những tác động kép đến nhiều vùng địa phương trong cả nước.
Thế nhưng hành động quyết liệt để ứng phó với biến đổi khí hậu vẫn còn thiếu.
Văn bản pháp luật để xử lý những hành vi xâm hại môi trường cũng còn thiếu.
Rồi chúng ta cũng chưa rà soát khung khổ.
Pháp luật của vấn đề này. Chúng ta phải có một cái thể chế.
Pháp luật cụ thể biến đổi khí hậu này, sửa luật này, luật phòng chống thiên tai.
Hay là luật khí tượng thủy văn, sửa cái gì để mà có thêm những cái điều cụ thể để mà thực hiện cái này.
Đất nước có pháp luật mà chúng ta chưa làm thể chế này tốt thì làm sao.
Được không chỉ trong khi biến đổi khí hậu nó tác động đến 21 thứ như thế.
Biểu hiện như vậy trừ sóng thần chỉ xảy ra năm vừa rồi thôi.
Thủ tướng chỉ rõ hiện Việt Nam vẫn chưa rà soát.
Để tập trung một số biện pháp, nhất là hợp tác quốc tế.
Ngay cả chương trình vận động ODA trong biến đổi khí hậu vẫn chưa làm tốt.
Thủ tướng yêu cầu mọi cấp mọi ngành, hệ thống chính trị.
Người dân phải hiểu rõ hơn tác động của biến đổi khí hậu và biện pháp ứng phó.
Cần phải sử dụng nguồn lực một cách hiệu quả, kịp thời.
Tránh mất vốn và thủ tục phải nhanh gọn, minh bạch, không tham nhũng tiêu cực.
Thủ tướng đề nghị nghiên cứu, rà soát, điều chỉnh quy hoạch tổng thể.
Trước hết ở vùng đồng bằng sông Cửu Long và ven biển miền Trung.
Một số quy hoạch quan trọng bức thiết, tránh tình trạng nóng đâu phủi đó.
Chỉ nhìn trước mắt, không nhìn lâu dài.
Thì công tác ứng phó với biến đổi khí hậu khó thành công. Là Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì phối hợp Bộ Tài nguyên Môi trường theo dõi chặt chẽ, cập nhật dự báo, đánh giá kịp thời về tình hình nguồn nước xâm nhập mặn mùa khô 2016-17 tại đồng bằng sông Cửu Long, cũng như tình hình mưa lũ thời gian đến, để có phương án chủ động hướng dẫn chỉ đạo các địa phương ứng phó, hạn chế.
Thủ tướng cũng yêu cầu nâng cao năng lực dự báo thiên tai.
Giám sát biến đổi khí hậu, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp nhằm chủ động phòng tránh, hạn chế tác động của triều cường.
Ngập lụt, xâm nhập mặn do nước biển dâng đối với các vùng ven biển.
Nhất là vùng đồng bằng sông Cửu Long.